Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm thành lập hội.
và Đại hội thi đua yêu nước lần thứ tư.
Tới dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam Hà Thị Nga.
Cùng dự còn có các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành đoàn thể trung ương.
Biểu dương những nỗ lực cống hiến của chị em phụ nữ và các cấp hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Qua 90 năm xây dựng và trưởng thành, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị các cấp hội cần tiếp tục đẩy mạnh.
Đổi mới triệt để công tác tuyên truyền, giáo dục nhằm nâng cao nhận thức cho toàn xã hội.
Về vai trò của phụ nữ với sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Không ngừng rèn luyện phẩm chất đạo đức phụ nữ Việt Nam thời kỳ mới, tự hào, tự trọng, trung hậu và đảm đang.